Tại Hà Nội, Đảng bộ cơ quan Ban Tổ chức Trung ương vừa tổ chức thành công Đại hội đại biểu lần thứ 22.
nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tham dự và phát biểu tại đại hội.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, Ban tổ chức trung ương.
Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương và đại biểu đại diện cho hơn 260 đảng viên.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương nhấn mạnh.
Những thành tích mà Đảng bộ, cơ quan ban tổ chức Trung ương đã đạt được là nhờ có sự quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Tổng Bí thư.
Sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của các cơ quan có liên quan và sự lãnh đạo trực tiếp của đảng ủy cơ quan.
Mà hạt nhân là Ban Thường vụ Đảng ủy khóa 21.
Đồng chí mong muốn và tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành khóa mới.
Đảng bộ sẽ tiếp tục phát huy truyền thống, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Khắc phục có hiệu quả những hạn chế bất cập đã được thẳng thắn chỉ ra trong đại hội.
Thực hiện thắng lợi những mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Trong đó, Đảng ủy cần tiếp tục phối hợp với ban lãnh đạo cơ quan.
Chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao theo chức năng nhiệm vụ.
Nhất là công tác tham mưu, tổ chức thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm.
Và các nhiệm vụ về xây dựng Đảng mà nghị quyết của Đảng đã đề ra.
Trong thực hiện tốt chức trách, nhiệm vụ của mình, mỗi cán bộ đảng viên.
Cần phải chú ý xây dựng cơ sở dữ liệu phục vụ công tác cho cá nhân, cơ quan đơn vị.
Và tiếp tục hình thành bản sắc tốt đẹp của người cán bộ làm công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Đoàn kết, trung thành, trung thực, trong sáng, gương mẫu và tinh thông.
Xây dựng thương hiệu tốt đẹp cho chính mình, cho tri bộ, đảng bộ cơ quan.